các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an huyện Hóc Môn phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ giết người xảy ra tại xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn, khiến anh Nguyễn Hữu Trí tử vong.
Vào tối ngày 10 tháng 1, trong cuộc nhậu giữa anh Trí và Huỳnh Đông Nhật xảy ra mâu thuẫn dẫn tới xô xát.
Nhật đã rút vật nhọn trong người ra đâm nhiều nhát vào người anh Trí.
Dù được mọi người kịp thời đưa đi cấp cứu, tuy nhiên do mất nhiều máu nên nạn nhân đã không qua khỏi.
Hiện đối tượng Nhật đã bị công an bắt giữ.
Ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với công an thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đã tiến hành kiểm tra tại nhà Hoàng Đình Du, đã phát hiện và thu giữ gần 1,5 tấn pháo các loại do Trung Quốc sản xuất.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt khẩn cấp đối tượng Vũ Văn Điền về hành vi cùng Hoàng Đình Du.
Mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép.
Tại cơ quan chức năng, các đối tượng khai nhận đã mua số pháo trên từ Trung Quốc đưa về tập kết tại thị xã Đông Triều.
Để đưa đi tiêu thụ tại các tỉnh lân cận trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Vào những ngày cuối năm, lượng phương tiện giao thông trên tuyến quốc lộ 1A tăng cao, đặc biệt là xe khách.
Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Quảng Ngãi đã đồng loạt ra quân kiểm soát xe khách.
Xử lý nồng độ cồn vào ban đêm nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra khép kín, xử lý và nhắc nhở các chủ phương tiện và tài xế xe khách.
Tuân thủ luật giao thông đường bộ, phòng ngừa tai nạn.
Bên cạnh công tác kiểm soát phương tiện giao thông vận tải khách, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi.
Còn phối hợp với cảnh sát 113 tổ chức tuần tra xử lý nồng độ cồn vào ban đêm, góp phần ổn định tình hình trật tự an toàn giao thông.
Kiềm chế các vụ tai nạn giao thông có liên quan đến sử dụng rượu bia, đảm bảo cho nhân dân đón xuân vui vẻ, an toàn và hạnh phúc.
Một thông tin đến từ Kon Tum, Ủy ban nhân dân huyện Ngọc Hồi xác nhận trên địa bàn huyện vừa xảy ra một ổ dịch cúm gia cầm H5.
N6. Trước đó vào ngày 6 tháng 1, đàn gia cầm gần 1.000 con của gia đình ông Hoàng Trung Đoàn ở xã Đắc Can, Ngọc Hồi xuất hiện tình trạng ủ rũ và chết hàng loạt.
Gia đình ông Đoàn đã báo cho trạm thú y huyện lấy mẫu gửi đến cơ quan thú y vùng 5 để xét nghiệm.
Kết quả cho thấy đàn gia cầm của gia đình ông Đoàn dương tính với virus cúm Ah5N6.
Hiện Trung tâm Y tế huyện Ngọc Hồi đã phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức tiêu hủy số gia cầm bị mắc bệnh, tổ chức phun hóa chất khử trục tiêu đồng.
Chuồng trại xung quanh và đẩy mạnh tuyên truyền để người dân trong vùng có biện pháp phòng ngừa cho đàn gia cầm của mình.
Theo nhận định của Bộ Công Thương, nhu cầu hàng hóa dịp Tết Nguyên đán năm nay sẽ tăng từ 15 đến 20% so với năm ngoái.
Vì vậy, Bộ đã chỉ đạo Sở Công Thương các địa phương xây dựng kế hoạch cung ứng hàng hóa dịp Tết, trong đó chú trọng yếu tố bình ổn giá.
Sở Công Thương Hà Nội cho biết dự kiến tổng lượng hàng hóa thiết yếu phục vụ Tết Nguyên đán trên địa bàn thủ đô đạt trên 21.000 tỷ đồng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh là hơn 16.000 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, lãnh đạo các địa phương cũng đã ban hành nhiều chỉ thị yêu cầu các doanh nghiệp phải đảm bảo đủ nguồn hàng cả trước.
Trong và sau Tết, quan tâm đến các khu vực vùng xa trung tâm để người tiêu dùng yên tâm mua sắm. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 15 giờ. Xin kính chào tạm biệt.